Tiếp tục cập nhật thông tin về cơn bão số 8 trên Biển Đông.
Vào cuối giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15 độ Vĩ Bắc, 116 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa 480 km về phía đông đông nam.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11.
Tức là 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 13, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 180 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật cấp 12 trở lên, khoảng 40 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão số 8 suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, ở khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Nam khu vực Bắc Biển Đông.
Trong đêm nay và rạng sáng mai có gió bão mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
sóng biển cao từ năm sáu m biển động rất mạnh